Từ đây có thể thấy, một trong những yếu tố tạo nên thành công của Nam Định là việc xây dựng lộ trình và lựa chọn đề án phù hợp với tình hình thực tế của địa phương thông qua khảo sát.
Đây cũng là nội dung mà Ban Chỉ đạo Trung ương chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới chỉ ra là hạn chế cần khắc phục ở các địa phương.
Xã Trực Tuấn, huyện Trực Ninh, thời gian trước, môi trường ô nhiễm nặng nề khi người dân thường xuyên đổ rác thải ra lề đường, lòng sông, không có nơi tập kết để xử lý.
Rác thải chồng chất gây mùi khó chịu, ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống người dân và cảnh quan nông thôn. Hai bên đường nhân dân là thường.
Đưa rác ra đổ, rồi những cái khu dân cư mà không gần cái tuyến đường mà vắng người dân nên là tuyến đường vắng xa khu dân cư thì thường thường nhân dân đổ xuống sông, cho nên cái tình hình cái rác thải trong sinh hoạt thải ra môi trường ấy là nó làm cho cái diện mạo, cái bộ mặt của địa phương là nó cũng không được đẹp, mà hai nó ảnh hưởng đến cái cảnh quan môi trường rồi cái sức khỏe của cộng đồng.
Khắc phục tình trạng này, cấp ủy chính quyền xã nhiều lần đi học tập, tham quan các mô hình xử lý rác thải của các địa phương khác nhau.
Sau khi thử nghiệm một vài mô hình, dựa theo thực trạng môi trường của xã cũng như đề xuất của nhân dân.
Trực Tuấn đã xây dựng hai bãi xử lý rác thải với diện tích 10.000 m2, đầu tư công nghệ lò đốt.
Công suất từ 500 đến 700 kg một giờ.
Khoán cho từng hộ gia đình luân phiên phụ trách giữ gìn vệ sinh từng đoạn đường, lòng sông thay cho hình thức giao cho hợp tác xã.
Trực Tuấn từ chỗ yếu về môi trường trở thành điểm sáng về xây dựng cảnh quan xanh sạch đẹp cho các địa phương học tập.
Hiện nay là có thu gom rác và có nhà máy xử lý rác thải.
Nói chung trên đường, tất cả các đường rong.
Ngõ xóm trên địa bàn nông thôn thì hiện nay là không có rác thải và dòng sông.
Rồi là trên tuyến đường không có rác thải để trên đường và đã được thu gom về nơi xử lý.
Nhưng mà so với thời gian trước thì thời gian thì thay đổi quá nhiều.
Nói chung là con đường mới này rồi sông sạch đẹp này, nói chung là thay đổi nhiều hơn lúc trước.
Bây giờ bà con thì nhận thức là tốt nhiều, là cảnh quan môi trường thì sạch đẹp.
Trước hết là.
Đội ngũ cán bộ từ trên xã xuống cơ sở là phải trong công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Phải quyết liệt, hai là thường xuyên kiểm tra đôn đốc.
Phải thực hiện đúng cái kế hoạch làm vệ sinh môi trường đối thôn xóm hàng tuần, đối với xã là hàng tháng.
Để lựa chọn và xây dựng được các đề án có hiệu quả.
Nam Định chú trọng bồi dưỡng, nâng cao năng lực cho đội ngũ cán bộ làm nông thôn mới.
Từ cấp cơ sở đến cấp xã, huyện dựa theo vai trò trách nhiệm của từng cấp.
Khi cán bộ hiểu việc, thạo việc thì các chương trình đưa ra sẽ sát thực tế.
Phù hợp với tình hình địa phương, đồng thời cũng có phương pháp triển khai hiệu quả.
Phát huy được vai trò đầu tàu, gương mẫu, vận động nhân dân hiểu và làm theo.
Trước khi mà xây dựng nông thôn mới thì thực sự mà nói là chúng tôi cán bộ cơ sở thì hiểu cũng chưa kỹ lắm, chưa sâu lắm về cái xây dựng nông thôn mới, đặc biệt là cái nội dung phương pháp để xây dựng nông thôn mới nó như thế nào. Nhưng mà qua tập huấn thì chúng tôi nhận thức sâu hơn về cái mục tiêu, mục đích, ý nghĩa của xây dựng nông thôn mới.
Cái thứ hai là nắm chắc hơn về cái nội dung, các cái tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Thứ ba, đặc biệt là về phương pháp.
Bởi vì xây dựng nông thôn mới thì công việc thì không phải là mới so với hàng ngày của nhân dân.
Nhưng yêu cầu nó cao hơn, cái chất lượng tiêu chí nó đòi hỏi nó cao hơn trước đây chưa xây dựng nông thôn mới rất nhiều.
Chúng tôi đã có triển khai các lớp tập huấn.
Cho từng đối tượng để thực hiện như cấp xóm chúng tôi tập huấn riêng, cấp xã chúng tôi tập huấn riêng.
Và cấp huyện thì các phòng ban chuyên môn của huyện thì phụ trách các từng tiêu chí đấy.
Nó có rõ thì cán bộ của huyện thì tập trung triển khai thực hiện.
Thế thì đối với cái tôi đánh giá là cái sự vào cuộc của các cán bộ, các cái đoàn thể.
Chính trị xã hội, mặt trận.
Và các đoàn thể chính trị xã hội cũng hết sức quan trọng trong việc xây dựng nông thôn mới.
Chọn những từng đoàn thể chính trị xã hội một thì chọn các cái tiêu chí cho riêng mình.
Cho riêng đoàn thể mình để triển khai thực hiện.
Đó thành công hay không, mà làm có nhanh hay không, hiệu quả hay không.
Thì tôi đánh giá là cái cán bộ cấp cơ sở, cấp xóm hết sức quan trọng.
Tổng kết chương trình xây dựng nông thôn mới, Nam Định rút ra rằng.
Mục tiêu cuối cùng của xây dựng nông thôn mới không nằm ngoài lợi ích của nhân dân.
Đây không phải là nhiệm vụ của riêng cấp ủy chính quyền địa phương.
Mà chính là phải huy động được sức dân cùng tham gia với cán bộ đảng viên.
Chính vì lẽ đó, Nam Định được đánh giá là phát huy tốt việc thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở.
Phát huy được vai trò, tiềm năng, sức sáng tạo của nhân dân tham gia bàn bạc những công việc của địa phương.
Bầu không khí dân chủ trong Đảng, trong xã hội được mở rộng, tạo khí thế phấn khởi.
Khích lệ các tầng lớp nhân dân đẩy mạnh các phong trào thi đua, đẩy nhanh tiến độ hoàn thành các tiêu chí.
Những nội dung chương trình về nông thôn mới có yếu tố dân chủ.
Ngày càng bám sát nhiệm vụ chính trị, gắn liền với thực tiễn cuộc sống.
Quan tâm nhiều hơn đến quyền lợi ích của nhân dân.
Người dân đã có ý thức tự lực, tự cường, có trách nhiệm với chính chất lượng cuộc sống của mình.
Xác định rõ cái vai trò chủ thể là nhân dân trong xây dựng nông thôn mới.
Và mục tiêu để tuyên truyền cho nhân dân biết là.
Xây dựng nông thôn mới là để nâng cao cái đời sống vật chất và tinh thần cho nhân dân.
Với một cái phương châm là dân biết, dân hiểu, dân làm, dân giám sát và dân hưởng thụ.
Từ đó thì đã tạo được cái sự vào cuộc của nhân dân.
Và nhân dân đã hăng hái để thực hiện các cái công việc xây dựng nông thôn mới mà không chờ vào cấp trên.
Thực hiện tốt quy chế dân chủ ở cơ sở.
Cũng như là công khai minh bạch trong quá trình triển khai xây dựng nông thôn mới.
Và thông qua đó cũng đã góp phần.
Là tạo cái sự đồng thuận, đặc biệt là tạo sự đồng thuận của người dân.
Họ sẵn sàng và họ vui vẻ cũng như là họ tạo điều kiện trong xây dựng nông thôn mới.
Không dựa vào, ỷ lại vào cái nguồn lực của nhà nước.
Khi nhà nước bỏ ra 1 đồng để xây dựng nông thôn mới.
Thì người dân sẵn sàng bỏ ra 2, 3 đồng đóng góp để xây dựng các công trình phúc lợi.
Cũng như các cái công trình để phục vụ cho sản xuất.
Cũng như là đáp ứng các đời.
Sống vật chất tinh thần của người dân.
Họ phải là người trực tiếp họ được bàn bạc.
Họ lựa chọn các cái công việc, các công trình gì cần làm trước.
Và họ được trực tiếp tham gia làm, họ giám sát.
Và cái thành quả cuối cùng là họ là người hưởng lợi.
Có như vậy thì người dân mới đồng thuận.
Cũng như là góp công góp của trong cái xây dựng nông thôn mới.
chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Đã đi vào năm cuối.
Với nhiều mục tiêu vượt kế hoạch.
Đề ra.
Bên cạnh những thành công cũng không tránh khỏi hạn chế.
Như một số địa phương, việc chỉ đạo chưa đồng bộ.
Có lúc có nơi cấp ủy chính quyền chưa sát sao, chưa quyết liệt.
Làm cho bức tranh phát triển không đồng đều.
Thậm chí ngay ở những nơi có điều kiện.
Hay trong cùng những điều kiện giống nhau.
Nhưng kết quả lại rất khác nhau.
Kinh nghiệm đúc ra trong quá trình triển khai thực hiện xây dựng nông thôn mới của Nam Định.
Có thể trở thành bài học để các địa phương.
Còn vướng mắc, tìm ra giải pháp, xây dựng hướng đi phù hợp cho mình trong thời gian còn lại.
Hướng tới mục tiêu cả nước có ít nhất 15 tỉnh được công nhận hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Huyện, thị xã, thành phố trực thuộc tỉnh hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới vào năm.